Trong 2 ngày, ngày hôm qua và ngày hôm nay, tại các tỉnh phía Bắc, đặc biệt là thủ đô Hà Nội, khi mà người dân ra đường thì ai cũng cảm nhận thấy là nền nhiệt tăng rất cao, không khí thì vô cùng oi bức và ngột ngạt.
Nắng nóng đã khiến cho cuộc sống của nhiều người dân bị ảnh hưởng và xáo trộn, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Trong ngày hôm qua và hôm nay, nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội phổ biến trong khoảng từ 37 đến 39 độ C. Đây chỉ là mức nhiệt đo trong lều khí tượng.
Còn ở ngoài đường thì mức độ nóng còn kinh khủng hơn nhiều. Nhiệt độ ghi nhận trong khoảng từ 12 giờ trưa đến 16 giờ chiều lên tới hơn 40 độ C.
Vì thế đã xuất hiện nhiều kiểu thời trang chống nắng. Những bóng râm trở nên quý giá, những gầm cầu hay hầm đường bộ trở thành chỗ nghỉ lý tưởng cho nhiều người dân như thế này.
Giữa trời nắng như đổ lửa, nhiều người lao động ở thủ đô Hà Nội vẫn tất bật mưu sinh, lo cho cuộc sống của gia đình.
Cái nắng nóng càng khiến công việc của họ trở nên vất vả.
cây nắng nóng càng khiến công việc của họ trở nên vất vả cực nhập hơn
Ngoài đường đã vậy, nhưng tại khu nhà trọ giá rẻ xung quanh cổng Bệnh viện Nhi Trung ương trên phố Đê La Thành, Hà Nội.
Dù những chiếc quạt đã chạy hết công suất, nhưng nhiều bệnh nhi và cha mẹ các em vẫn phải vật vã.
Không chọn giấc ngủ trong những căn phòng oi bức.
Như thế này. Nắng nóng quá thì các cháu nắng nóng vất vả đây là mồ hôi đầy người. Thời tiết này các cháu cũng không chơi nhảy được. Với thời tiết nắng nóng như hiện nay, tại nhiều gia đình hay khu trọ, những chiếc điều hòa chạy hết công suất, máy bơm nước.